Mới đây, các bác sĩ của Trung tâm Y tế huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh đã cấp cứu và phẫu thuật thành công cho một bệnh nhân bị viêm túi mật hoại tử do sỏi có biến chứng sốc nhiễm trùng, nhiễm độc.
Theo thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Vân Đồn, bệnh nhân vào viện trong tình trạng đau 1/4 bụng trên bên phải và có dấu hiệu vàng da.
Bệnh nhân được khám lâm sàng kết hợp siêu âm và chụp CT scan bụng có cản quang.
Kết quả cho thấy hình ảnh túi mật rất to, 7 x 12 cm, thành dày 5 mm, có phản ứng viêm và tụ dịch quanh túi mật, cổ túi mật sỏi cản quang.
Các xét nghiệm máu ghi nhận bạch cầu tăng rất cao với đa nhân trung tính, chỉ số viêm tăng cao.
Sau khi tiến hành hội trần, các bác sĩ chẩn đoán viêm túi mật hoại tử do sỏi, tiên lượng nặng.
Ngoài ra, bệnh nhân có tiền sử bệnh đã phẫu thuật cắt 2/3 dạ dày trên 30 năm do loét.
Bệnh nhân được chỉ định mổ cấp cứu bằng phương pháp phẫu thuật nội soi cắt túi mật.
Ca mổ kéo dài 2 giờ và túi mật được cắt bỏ thành công.
Hậu phẫu diễn tiến thuận lợi và ổn định, bệnh nhân nhanh chóng phục hồi sức khỏe.